Tối nay mùng 2 tháng 4 tại quần thể di tích lịch sử văn hóa Phủ Dầy Nam Định sẽ diễn ra lễ đón bằng UNESCO.
Công nhận di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại dành cho thực hành tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ của người Việt.
Và đến thời điểm này, mọi công việc chuẩn bị đã được hoàn tất.
Thực hành tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ của người Việt phân bố ở nhiều địa phương trên cả nước.
Trong đó Nam Định được coi là trung tâm với gần 400 điểm thờ cúng thánh mẫu.
Thông qua việc kết hợp một cách nghệ thuật các yếu tố văn hóa dân gian như trang phục, âm nhạc, hát chầu văn, múa, diễn sướng dân gian trong lên đồng và lễ hội.
Thực hành tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ như một bảo tàng sống, lưu giữ lịch sử, di sản và bản sắc văn hóa của người Việt.
Sức mạnh và ý nghĩa của thực hành tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ chính là đáp ứng nhu cầu và khát vọng của đời sống thường nhật của con người, cầu tài, cầu lộc, cầu sức khỏe.
Lễ đón bằng sẽ diễn ra tại quần thể di tích Phủ Dầy vào 20 h tối ngày 2 tháng 4.
Mọi công tác chuẩn bị như lễ tân, khánh tiết, hậu cần, phương án bảo đảm an ninh trật tự, giao thông, y tế đến thời điểm hiện tại đã sẵn sàng.